Bên cạnh việc bị chia cắt do mưa lũ, thì tỉnh Nghệ An cũng đang gánh chịu những thiệt hại nặng nề về người.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh, hiện đã có 10 người thiệt mạng và mất tích trong mưa lũ.
5 người thiệt mạng ở huyện Nam Đàn và Anh Sơn, 2 người mất tích ở huyện Thanh Chương và Anh Sơn.
Ba người ở huyện Thanh Trương và Tân Kỳ bị thương.
Công tác khắc phục hậu quả mưa lũ đang được các địa phương và ngành chức năng triển khai khẩn trương.
Trong đó có việc huy động mọi lực lượng, phương tiện để giúp đỡ, động viên, hướng dẫn người dân khắc phục thiệt hại.
Xử lý các vị trí sạt lở ách tắc, cắm biển báo, nghiêm cấm người dân đi qua những khu vực nguy hiểm có nguy cơ sạt lở.